Yên Bái là một tỉnh miền núi kinh tế còn nhiều khó khăn. Những năm trở lại đây, nhờ đẩy mạnh làm tốt công tác hướng nghiệp dạy nghề, đào tạo việc làm cho lao động nông thôn.
Cùng với mở rộng chính sách thu hút nhiều doanh nghiệp vào tỉnh Yên Bái đầu tư nên đã giải quyết được gần 10.000 người lao động có việc làm.
Đầu năm 2018, toàn tỉnh Yên Bái cũng đã tuyển mới đào tạo cho 7.600 người.
Từ nay đến cuối năm 2018, tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục đẩy mạnh triển khai dự án hỗ trợ lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Thí điểm đặt hàng dạy nghề cho lao động với các doanh nghiệp hoạt động xuất khẩu lao động trên địa bàn tỉnh.
Tập trung vào hiệu quả tạo việc làm mới thông qua nguồn vốn cho vay từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin, kết nối thị trường nhằm kết nối giữa các doanh nghiệp địa phương có nhu cầu về nguồn lao động.
Kết nối hệ thống thị trường lao động địa phương với hệ thống thông tin thị trường quốc gia.
Tăng cường các hoạt động tư vấn giới thiệu việc làm, phấn đấu hết năm tạo việc làm mới cho khoảng 18.300 người lao động.
Đồng thời phấn đấu đạt chỉ tiêu đào tạo nghề năm 2018 toàn tỉnh là 15.800 người, đưa tỷ lệ lao động qua đào tạo toàn tỉnh lên đạt 54.